Văn phòng Tổng thống Ukraine thông báo nước này và Liên minh châu Âu EU sẽ tiến hành cuộc gặp thượng đỉnh tại Kiev ngày 3 tháng 2 tới.
Để thảo luận về sự hỗ trợ của Bruxelles cho quốc gia Đông Âu này, trong đó có lĩnh vực tài chính và quân sự.
Theo tuyên bố, trong cuộc điện đàm đầu tiên trong năm 2023 với Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã thảo luận chi tiết về sự kiện sắp tới.
Hai bên cũng thảo luận về việc cung cấp các loại vũ khí thích hợp và chương trình hỗ trợ tài chính mới trị giá 18 tỷ euro cho Ukraine.
Trong đó ông Zelensky thúc đẩy đợt giải ngân đầu tiên vào tháng này.
Tuy nhiên, EU và Ukraine đang có quan điểm khác nhau về cấm vận dược phẩm liên quan đến Nga.
Kiev muốn trừng phạt một số nhà sản xuất dược phẩm châu Âu vẫn đang hoạt động tại Nga.
Nhưng EU lo ngại rằng Ukraine đang vũ khí hóa các loại thuốc rất cần thiết và sẽ làm tổn hại đến lợi ích kinh doanh của châu Âu trong quá trình này.